Tòa án trung tâm quận Seoul đã tổ chức phiên xét xử sơ thẩm đầu tiên đối với cựu Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye.
Tuy nhiên, bà Park Geun-hye đã vắng mặt do không bị bắt buộc phải xuất hiện tại phiên xét xử lần này.
Tại phiên tòa, các luật sư của cựu Tổng thống Park Geun-hye cũng bác bỏ mọi cáo buộc đối với bà.
Đồng thời cho rằng hồ sơ cáo buộc của công tố viên lên tới 120.000 trang là quá dày và họ cần thời gian để xem xét.
Tại phiên tòa, các luật sư của cựu Tổng thống Park Geun-hye bác bỏ mọi cáo buộc đối với bà.
Trong đó có nhận hối lộ và lạm dụng quyền lực mà phía công tố đưa ra.
Các luật sư cũng cho biết họ quá tải trước hồ sơ điều tra dày 120.000 trang từ các công tố viên và cần thêm thời gian để xem xét.
Các luật sư cũng yêu cầu phía công tố viên giải thích nhiều thông tin cáo buộc liên quan đến tập đoàn Samsung và bà Choi Soon-sil.
Tuy nhiên, phía công tố viên đã bác bỏ yêu cầu này, đồng thời truy tố bà Park ở 18 tội.
Năm tội liên quan đến việc nhận hối lộ, 11 tội quanh vấn đề lạm quyền, một tội danh về việc ép buộc và một tội danh về việc làm lộ bí mật quốc gia.
Trước khi phiên tòa chính thức diễn ra vào tháng 6 tới, Tòa án Trung tâm quận Seoul sẽ tiếp tục mở hai hoặc ba phiên xét xử sơ thẩm khác.